Liên quan đến phiên chất vấn và trả lời chất vấn đầu tiên tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn nhanh một số đại biểu Quốc hội.
Về phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Câu hỏi thì đúng trọng tâm nhưng mà tương đối dài.
Còn Bộ trưởng trả lời thì tôi thấy nó cũng chưa đi vào trọng tâm lắm.
Cần phải có cái sự trả lời nó sát hơn.
Và hiện tại tôi thấy là cử tri, theo tôi thì tôi nhận thức là có những vấn đề nó chưa rõ.
Cần phải trả lời nó cụ thể và từng chi tiết hơn.
Với một đại biểu là lần đầu tiên đứng ra cái trả lời giải trình trước Quốc hội.
Trước đồng bào cử tri cả nước.
Bộ trưởng cũng cố gắng là nêu những vấn đề.
Có những vấn đề trả lời gom được nhóm được thì Bộ trưởng cũng đã đưa vào nhóm.
Có những vấn đề cần phải nêu cụ thể, trả lời cụ thể để làm rõ.
Và cố gắng là cùng để tìm ra những cái giải pháp để chúng ta giải quyết.
Cho được những vấn đề đặt ra.
Trả lời của Bộ trưởng thì đôi lúc là còn dài và Bộ trưởng cần phải trả lời thẳng vào vấn đề.
Ngắn gọn lại và trả lời thẳng vào vấn đề.
Đại biểu hỏi đâu mình trả lời đó.
Và nhất là cái phần xác định trách nhiệm ấy, thì mình cũng phải có một cái cam kết gì đó.
Trước Quốc hội, trước cử tri.
Có như vậy thì mới tìm ra được những cái giải pháp để cho nó phù hợp.
Để làm sao để những cái buổi chất vấn sau không lặp lại những vấn đề này nữa.
Tôi thấy là đánh giá rất cao cái nỗ lực của Bộ trưởng.
Có cái tinh thần trách nhiệm tiếp cận công việc.
Tìm hiểu những bức xúc mà thuộc cái ngành lĩnh vực mình quản lý.
Và đưa ra các giải pháp có thể nói rằng là cũng rất là khả thi trên nhiều phương diện.